Tại Afghanistan, việc phụ nữ nhảy múa trước mặt đàn ông được xem là một điều cấm kỵ.
Tuy nhiên, mới đây một nhóm các vũ công nữ chuyên nhảy vũ điệu Sama truyền thống.
Đã bắt đầu phá vỡ rào cản về định kiến này.
Vũ điệu Sama là một di sản của Afghanistan bắt nguồn từ thế kỷ 13.
Và rất phổ biến trong cộng đồng Hồi giáo.
Vũ điệu với những động tác nhảy xoáy tròn này vốn chủ yếu do đàn ông biểu diễn.
Tuy nhiên, kể từ đầu năm 2019.
Cô Fahima Mizale đã sáng lập một trung tâm dạy nhảy Sama.
Cho cả nam giới và phụ nữ tại thủ đô Kabul.
Bộ Văn hóa Thông tin Afghanistan cho biết.
Đây là lần đầu tiên phụ nữ được biểu diễn Sama tại quốc gia Trung Á này.
Nhóm nhảy của cô Fahima bao gồm 20 vũ công cả nam lẫn nữ.
Luyện tập khoảng 3 lần một tuần và đã tham gia vào một số buổi trình diễn chính thức.
Như các lễ hội khiêu vũ địa phương.
Dù vẫn bị nhiều người phản đối.
Nhóm nhảy của cô cũng đã được xuất hiện trong một số lễ nghi quan trọng.
Và nhận được nhiều hưởng ứng.